Chiều ngày 16 tháng 10, Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác tiếp công dân và giải quyết khiếu nại tố cáo.
Theo báo cáo, có đến hơn 70% vụ việc khiếu nại tố cáo tại Hà Nội liên quan đến việc bồi thường do thu hồi đất đai.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương đến dự hội nghị.
Theo báo cáo, từ năm 2014 đến nay, tình hình khiếu kiện tại Hà Nội có những diễn biến phức tạp.
Nội dung khiếu nại tố cáo chủ yếu liên quan đến lĩnh vực bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng khi nhà nước thu hồi đất.
Thực hiện các dự án, tranh chấp đất đai, đồi giao đất dịch vụ, đồn điền, đổi thửa.
Một số địa bàn phát sinh nhiều vụ khiếu nại tố cáo như Hà Đông, Long Biên, Sơn Tây, Chương Mỹ.
Đặc biệt, xuất hiện một số vụ việc khiếu nại tố cáo có tính chất gay gắt phức tạp, có hành vi vi phạm pháp luật.
Như vụ khiếu kiện giữ người trái pháp luật tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức xảy ra vào tháng 4 năm 2017.
Theo ông Nguyễn Hoài Nam, trưởng ban pháp chế Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Một trong những nguyên nhân khiến các vụ việc khiếu nại tố cáo ngày càng gia tăng.
Đó là do có sự bao che dung túng của một bộ phận cán bộ cơ sở.
Thế nên mới có chuyện xây dựng cả lô biệt thự trong đất nông nghiệp hay lấn chiếm đất nông nghiệp xây dựng hàng loạt các khu nhà ở dân cư tại các tuyến đường chuẩn bị mở.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương cho rằng.
Cần nâng cao hơn nữa nhận thức trách nhiệm của đảng viên, cán bộ công chức, viên chức, nhất là người đứng đầu trong việc giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân.
Người đứng đầu cần không ngừng học hỏi để nâng cao kiến thức và phải xem việc giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân như giải quyết công việc của chính mình.
Đồng ý với quan điểm trên, đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng tình hình khiếu nại tố cáo thời gian tới sẽ càng phức tạp hơn.
Mỗi vụ khiếu nại tố cáo đều có thể trở thành những vấn đề nóng và bị lợi dụng bởi các thế lực thù địch.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị đối với những vụ việc phức tạp, các cấp các ngành phải cùng giải quyết, không né tránh, đùn đẩy trách nhiệm.